Chốt kiểm soát phòng chống dịch COVID-19 cầu 110, địa phận tiếp giáp giữa Gia Lai và Đắk Lắk.
Trong những ngày đầu tháng 10, tập trung rất đông người dân từ các tỉnh thành phía Nam.
Trở về các tỉnh phía Bắc, miền Trung và Gia Lai, chờ làm thủ tục để qua chốt.
Khu vực các chốt kiểm soát chật hẹp, lượng người quá đông khiến công tác phòng chống dịch ở đây gặp nhiều khó khăn.
Lực lượng chức năng đã nỗ lực tuyên truyền, kêu gọi bà con tuân thủ các quy định phòng chống dịch COVID-19.
Để đảm bảo đón công dân an toàn, hạn chế đến mức thấp nhất nguy cơ lây lan dịch bệnh tại các điểm chốt.
Lực lượng chức năng tỉnh Gia Lai đã triển khai nhiều biện pháp, linh hoạt các phương án đón công dân.
Trong đó chú trọng giải tỏa ùn ứ tại các điểm chốt, đẩy nhanh việc lấy mẫu xét nghiệm cho các công dân Gia Lai trở về từ các tỉnh thành phía Nam.
Đối với công tác phòng chống dịch tại chốt cầu 110, ông Lê Quang Thái, Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Chư Pưh cho biết.
Nguy cơ lây lan dịch bệnh tại các điểm chốt này là rất cao.
Từ ngày 4 tháng 10, chúng tôi đã thay đổi phương án tiếp nhận công dân, tránh ùn ứ, tập trung đông người.
Theo đó, chúng tôi thực hiện 100% công dân Gia Lai đi tập trung, không phân luồng, phân loại theo công dân từng huyện.
Rút ngắn khoảng thời gian công dân lưu lại chốt đến mức nhanh nhất có thể.
Đối với công dân đi qua tỉnh, chúng tôi bố trí các đội dẫn đường, dẫn họ đi qua các địa bàn tỉnh một cách thuận lợi.
Tạo mọi điều kiện để bà con tiếp tục cuộc hành trình về quê.